Cũng như Vĩnh Phúc và Thái Nguyên, những ngày qua, tỉnh Cà Mau cũng đã tiếp nhận hàng nghìn người lao động.
Làm việc và học tập tại tp hcm và các tỉnh như Đồng Nai, Bình Dương di chuyển tự phát qua các cửa ngõ trở về tỉnh để tránh dịch.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Cà Mau từ tỉnh đến cơ sở đã kịp thời tham mưu đề xuất các giải pháp.
Dốc toàn lực để đảm bảo an ninh trật tự, thực hiện tốt công tác phòng chống dịch tại các cửa ngõ.
Và các khu tạm cách ly người dân từ vùng dịch trở về.
Khu cách ly tập trung trường Trung học phổ thông Trần Văn Thời tại huyện Trần Văn Thời.
Tại đây đang cách ly gần 200 người dân lao động, học tập làm việc từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai trở về tỉnh để tránh dịch.
Để đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an thị trấn Trần Văn Thời đã chia ca tuần tra.
Canh gác 24 trên 24 giờ hàng ngày để bảo đảm an toàn tuyệt đối khu vực cách ly.